Liên quan đến ổ dịch tả lợn 20.000 con tại Đồng Nai.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y Đồng Nai cho biết.
Theo kết quả kiểm tra tại trại của công ty chăn nuôi Phú Sơn, huyện Trảng Bom.
Có 150 con lợn nhiễm dịch và 500 con tiếp xúc trực tiếp với những con lợn bệnh khác.
Ngành chức năng quyết định tiêu hủy toàn bộ số lợn này.
Riêng số lợn còn lại đang khỏe mạnh, chưa phát hiện dấu hiệu bệnh.
Nên ngành chức năng quyết định giữ lại.
Những ngày tới, Đồng Nai sẽ giám sát tình hình dịch bệnh tại trang trại.
Tổ chức sát trùng giải vôi liên tục nhằm ngăn chặn dịch lây lan.
Liên tục giám sát huyết thanh để kịp thời phát hiện bệnh.
Lập chốt kiểm dịch tạm thời, cấm triệt để việc vận chuyển lợn từ trang trại ra bên ngoài.